các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là các đối tượng đã bị công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi xâm hại tình dục trẻ em. Hành vi của các đối tượng này càng đáng lên án hơn khi bé gái bị bọn chúng xâm hại lại là một người mắc bệnh tâm thần, không có khả năng chống cự. Vang bị bệnh, mắc bệnh tâm thần từ bé thì bị can mới đòi Vang để hiếp dâm. Còn đây là đối tượng Sùng A Dê, sinh năm 1994, cũng vừa bị lực lượng công an huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái bắt giữ ngay sau khi giở trò đồi bại với chính cháu họ của mình.
Tối hôm đấy tôi đi chơi về muộn nên vào nhà người họ hàng ngủ nhờ, thấy cháu Cà ngủ một mình trong buồng, gia đình lại không có ai để ý nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm rồi dọa cháu là không được nói với ai.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ án xâm hại tình dục trẻ em đã được lực lượng công an tỉnh Yên Bái khám phá trong thời gian vừa qua.
Cho thấy tình trạng xâm hại tình dục trẻ em hiện đang diễn ra hết sức nghiêm trọng.
Một trong những nguyên nhân chính khiến tình hình xâm hại tình dục trẻ em gia tăng là do sự thiếu quản lý, chăm sóc và giáo dục của gia đình đối với các em.
Khiến các em dễ dàng bị những kẻ xấu rụ rỗ, lừa gạt và lợi dụng vào những mục đích đen tối.
Trước thực trạng gia tăng số vụ án xâm hại tình dục trẻ em, các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã tăng cường nhiều biện pháp để đấu tranh, ngăn chặn và từng bước đẩy lùi vấn nạn này.
Đã tuyên truyền đối với những người dân có con em để làm sao để biết cách phòng tránh, tránh những người lạ mặt và có những biểu hiện xấu nhằm mục đích xâm hại đến tình dục trẻ em.
Những ấn phẩm đồi trụy, internet, phim ảnh ngoài luồng có tính chất bạo lực, khiêu dâm cùng các hiện tượng tiêu cực khác ngoài xã hội đã tác động mạnh đến tư tưởng, lối sống của một bộ phận lớp trẻ.
Do đó, bên cạnh việc pháp luật xử lý nghiêm minh các đối tượng phạm tội thì việc phòng ngừa, phát hiện sớm, can thiệp kịp thời để giảm thiểu hoặc loại bỏ các nguy cơ trẻ bị xâm hại tình dục.
Là việc làm cần thiết để tránh xảy ra thêm những vụ án đau lòng.